Phòng An ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao, Công an tỉnh phối hợp với Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Quảng Bình.
Tiến hành triệu tập và xử phạt hành chính đối với một trường hợp đăng tải thông tin thất thiệt về dịch COVID-19 trên trang Facebook cá nhân.
Trước đó, đối tượng Lê Quốc Bảo đã đăng thông tin về một trường hợp nam.
Trú tại xã Mai Thủy, huyện Lệ Thủy có kết quả xét nghiệm ban đầu dương tính với covid mười chín trên nhóm Facebook Làng Phan Xá.
Ngay sau đó, cơ quan chức năng đã xác minh thông tin đăng tải trên là sai sự thật.
Cơ quan chức năng đã ra quyết định xử phạt đối tượng Lê Quốc Bảo số tiền 5 triệu đồng, đồng thời bắt buộc xóa bài đăng và cam kết không tái phạm.
Trước đó, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình cũng xử phạt vi phạm hành chính đối với đối tượng Nguyễn Thị Hoài Giang ở phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới.
Với số tiền 7 triệu 500 ngàn đồng về hành vi chia sẻ video có nội dung không đúng sự thật về việc quân nhân Trần Đức Đô tử vong trên Facebook cá nhân.